Xin kính chào quý vị và các bạn.
Cho đêm nay tại khu vực Bắc Bộ.
Chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Nên tiếp tục có mưa ở trên diện rộng.
Và có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và rông.
Trong mưa rông thì cần đề phòng với tố lốc.
Gió giật mạnh cũng như hiện tượng ngập úng.
Ở vùng trũng thấp và khả năng sạt lở vùng núi.
Sau đó sang ngày mai thì mưa sẽ giảm hơn.
Về cường độ ở các tỉnh thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Riêng các tỉnh phía Tây Bắc Bộ.
Và một số nơi thuộc khu vực Việt Bắc.
Vẫn có thể xảy ra mưa vừa, mưa to và rông.
Nền nhiệt trưa chiều mai trên toàn vùng.
Ở mức là 27 ba mươi độ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa.
Đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Thì do ảnh hưởng của rãnh áp thấp qua khu Bắc Bộ.
Nên cho đêm nay và ngày mai.
Mưa sẽ xảy ra và tập trung.
Tại phần phía bắc của khu vực này.
Nên nhiệt độ ở đây khá mát mẻ và dễ chịu.
Khi ở mức là 23 ba mươi hai độ.
Phần từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận.
Và Bình Thuận thì tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng tố lốc.
Và gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực ở mức là 23 đến 34 độ.
Đến với các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Trong đêm nay, mưa rào và rông rải rác.
Riêng Tây Nguyên có thể xảy ra mưa vừa.
Trong mưa rông thì cần đề phòng với tố lốc.
và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Sang ngày mai cả hai khu vực này đều có nắng gián đoạn.
Với mức nhiệt cao nhất.
Trưa chiều mai ở Tây Nguyên là 28 ba mươi một độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là từ 30.
Đến 33 độ. Đến với Biển Đông.
Tại khu vực quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều phổ biến là có mưa rào và rông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió nhẹ.
Nền nhiệt tại cả hai khu vực này.
Đều không vượt quá mức là 32 độ.
Hà Nội và các vùng lân cận.
Thì nhiều mây, có mưa rào và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét.
Và gió giật mạnh.
Cần đề phòng nguy cơ xảy ra ngập úng ở vùng trũng thấp.
với nền nhiệt là từ hai mươi năm ba mươi ba độ